Đúng 18 giờ 30 phút ngày hôm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã bắt tay nhau tại khách sạn Sofitel Metropole của thủ đô Hà Nội.
Chính thức bắt đầu hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Vài giờ trước khi gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Ông và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ nỗ lực hết sức để tìm được giải pháp.
Cho vấn đề phi hạt nhân hóa và đưa Triều Tiên trở thành một cường quốc kinh tế. Ngay khi tới khách sạn Sofitel Legend Metropole, Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã bắt tay nhau, chụp ảnh lưu niệm và trao đổi ngắn cùng nhau trước ống kính truyền thông. Trong màn chào hỏi trước khi bắt đầu cuộc hội đàm riêng kéo dài 20 phút, Tổng thống Donald Trump bày tỏ tin.
Tưởng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần này sẽ rất thành công. Ông đánh giá Triều Tiên có tiềm năng kinh tế lớn. Trong khi đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Khẳng định ông đã chờ đợi cuộc gặp thứ hai với Tổng thống Donald Trump.
Đồng thời cam kết sẽ nỗ lực hết mình trong sự kiện lần này.
Sau đó hai bên có cuộc gặp riêng trong khoảng 20 phút trước khi dùng bữa tối kéo dài khoảng 1 giờ rưỡi.
Hơn 8 tháng kể từ cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử Hoa Kỳ Triều Tiên đầu tiên ở Singapore.
Cuộc gặp thứ hai giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Được kỳ vọng sẽ tạo ra những kết quả thực chất và cụ thể liên quan đến tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Cũng như hai bên có thể ra một tuyên bố chính thức đặt dấu chấm hết cho cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Trong 8 tháng qua, cả Mỹ và Triều Tiên đều đã thực hiện một số bước đi tạo đà cho nỗ lực giải quyết những mâu thuẫn dai dẳng nhiều thập niên.
Như việc tìm lại và trao trả hài cốt của tù binh chiến tranh và mất tích trong chiến tranh.
Hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ có một loạt cuộc gặp chính thức trong ngày 28 tháng 2.
Theo tiết lộ của Tổng thống Donald Trump, ngày mai sẽ là một ngày rất bận rộn.
Và sẽ dẫn tới một trạng thái rất tuyệt vời.